Hòa chung với không khí đón mừng năm mới trên cả nước, tại Hà Nội, người dân thủ đô đã cùng nhau đổ về khu vực trung tâm thành phố.
Không ngại ngần trao cho nhau những câu chúc, nụ cười hay là một cái ôm ấm áp trong khoảnh khắc giao thừa, chào đón năm mới Kỷ Hợi 2019.
Các khu phố trung tâm ngập tràn những ánh đèn và người qua lại.
Thời tiết đêm giao thừa rất lý tưởng nên người dân đổ về khu vực Hồ Hoàn Kiếm rất đông để chào đón thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Và trong thời khắc thiêng liêng, hãy cùng với chúng tôi lắng nghe xem mọi người sẽ chúc điều gì cho năm mới.
Đây là lần đầu tiên chúng tôi tham dự cái buổi đón giao thừa tại Bờ Hồ.
Cảm xúc trong tôi lúc này rất là xúc động bởi vì chuẩn bị đón một cái năm mới, bước sang năm mới.
Với nhiều cái cảm xúc cung bậc khác nhau.
Mong muốn là năm mới sẽ có nhiều những cái may mắn và sức khỏe, rồi là mọi điều tốt lành sẽ đến với gia đình và bạn bè.
Lần đầu tiên là mình được cảm nhận cái không khí rất là vui tươi, hồ hởi ở trong cái không gian ở cái giờ khắc chuyển mùa này.
Và đặc biệt là giờ khắc giao thừa.
Vì vậy cảm xúc của mình là vô cùng là vui sướng và xúc động khi được đứng cạnh những người thân yêu của mình.
Đầu tiên là mình mong muốn sức khỏe cho tất cả mọi thành viên trong gia đình.
Thứ hai là mình mong mọi người may mắn trong công việc, trong sự nghiệp cũng như là trong mọi thứ trong cuộc sống đều được may mắn.
Năm nay, thành phố Hà Nội tổ chức nhiều hoạt động vui chơi hấp dẫn, mang lại cho người dân nhiều cảm xúc khó quên trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Thông qua những hoạt động vui chơi, người dân cùng hân hoan chào đón năm mới, gửi gắm những kỳ vọng vào một năm mới tốt đẹp và hạnh phúc cho tất cả mọi người.
Mình mong một năm mới bình an.

Năm mới thì luôn khỏe mạnh và may mắn gặp được nhiều niềm vui trong cuộc sống. Chúc mừng năm mới!
Đúng 0 giờ, khoảnh khắc đồng hồ đếm ngược sang năm mới Kỷ Hợi 2019 đã điểm.
Cũng là lúc không khí hân hoan, rộn ràng chào đón một năm mới tràn đầy niềm vui, lan tỏa đến khắp nẻo đường thủ đô.
Khép lại năm cũ, chào đón năm mới Kỷ Hợi 2019, hứa hẹn sẽ mang đến nhiều thành công và thắng lợi cho tất.